Xin chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, khu vực Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của lưỡi áp cao lạnh lục địa tăng cường yếu và lệch đông.
Sau đó có cường độ ổn định nên thời tiết tại khu vực này phổ biến là nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác.
Sáng và đêm trời rét, nhiệt độ trên khu vực sẽ có xuống tăng nhẹ so với mấy ngày qua.
Cao nhất lúc trưa chiều là 23 hai mươi sáu độ, riêng khu Tây Bắc có nơi trên 28 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, cùng với quá trình dồn xuống phía Nam của khối không khí lạnh yếu.
Nên mưa diện rải rác sẽ xuất hiện ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đêm và sáng sớm trời rét ở phần phía Bắc, trời lạnh ở phần phía Nam.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực này phổ biến là 23 hai mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh Trung Trung Bộ sẽ có mưa vài nơi với mức nhiệt phổ biến cao nhất là 26 hai 29 độ.
Tại Nam Trung Bộ hầu như là không có mưa, ngày nắng nhiều với nhiệt độ ổn định.
Ở mức cao nhất là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết trong 24 giờ tới phổ biến là khá khô ráo.
Về đêm và sáng tại Tây Nguyên trời rét nhẹ, Nam Bộ trời mát mẻ.
Ban ngày trời nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên.
Sẽ giao động từ 27 cho đến 30 độ, còn khu vực Nam Bộ là 31 đến 34 độ.
Riêng tại miền Đông sẽ có nắng nóng cục bộ trên 35 độ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, không mưa.
gió đông bắc cấp bốn năm khu vực nam bộ sẽ có nắng nóng cục bộ trên ba mươi năm độ
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Sẽ có mưa rào vài nơi, gió đông bắc ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
nhiệt độ hai quần đảo hoàng sa và trường sa lần lượt là hai mươi hai hai mươi tám độ và hai mươi năm ba mươi hai độ

Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời rét, nhiệt độ từ 18.